Nhằm giúp cho học sinh vẫn nắm được kiến thức trên lớp trong đợt nghỉ do dịch ncov.
Trường Trung học cơ sở Tân Thành, thành phố Thái Nguyên là cơ sở giáo dục đầu tiên.
Đã tổ chức dạy và học trực tuyến cho học sinh.
Cách làm này đã được đông đảo phụ huynh, giáo viên và các em học sinh trên địa bàn hưởng ứng.
Trường đã xây dựng kế hoạch dạy và học, thực hiện quay video.
Gửi bài tập qua các mạng xã hội và trang web của trường, của mỗi lớp.
Để học sinh ôn bài ngay tại nhà.
Phương pháp này cũng được triển khai như ở trên lớp với việc giao bài kiểm tra.
Chữa bài và cho điểm để các em học sinh hứng thú học tập.
Việc dạy và học trực tuyến thường được thực hiện vào buổi chiều hoặc tối.
Giúp cho phụ huynh, giáo viên và nhà trường quản lý được con em mình.
Ngoài ra còn giúp các em giữ được thói quen học tập.
Không bị gián đoạn kiến thức trong thời gian nghỉ học.